Với tỷ lệ là hơn 90% phiếu thuận, Quốc hội đã tiến hành bỏ phiếu biểu quyết thông qua dự án luật thư viện.
Luật thư viện được Quốc hội thông qua đã tạo hành lang pháp lý giúp hoạt động thư viện và văn hóa đọc phát triển trong tình hình mới.
Luật thư viện có 6 chương, 52 điều, sẽ có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Luật cũng quy định các nội dung liên quan đến việc liên thông thư viện.
Đây cũng là một trong những điểm mới của luật nhằm bảo đảm hoạt động thư viện theo hướng hiện đại, chia sẻ nguồn tài nguyên thông tin giữa các thư viện.
Nhất là liên thông giữa các thư viện được nhà nước đầu tư với các thư viện khác nhằm nâng cao chất lượng hoạt động của hệ thống thư viện, khai thác hiệu quả nguồn lực đầu tư từ ngân sách nhà nước.
Luật Thư viện lấy ngày 21 tháng 4 hàng năm là ngày sách và văn hóa đọc Việt Nam.